Trong những ngày này, khi dịch bệnh Covid-19 có những diễn biến mới đáng lo ngại hơn.
Việc phát hiện sớm, cách ly và khoanh vùng đang là biện pháp hiệu quả nhất đẩy lùi dịch bệnh.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần tiếp tục thực hiện các biện pháp bảo vệ sức khỏe.
Theo đúng khuyến cáo của Bộ Y tế, đi khám khi có dấu hiệu nghi ngờ.
Đây là cách phòng tránh dịch bệnh hiệu quả.
Đồng thời thể hiện sự ủng hộ chung tay cùng chính phủ và các ban ngành.
Trong hành trình đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Còn ngay sau đây chúng ta sẽ bắt đầu chương trình hôm nay với phần tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Thưa quý vị, vào lúc 19 h 30 phút tối ngày hôm qua, ngày 13 tháng 3.
Bộ Y tế công bố thêm 2 ca bệnh dương tính với covid mười chín.
Cả hai ca bệnh đều ở Hà Nội.
Như vậy, tính tới thời điểm này, đã có 47 ca dương tính với COVID-19 trên cả nước.
Cụ thể đó là bệnh nhân số 46 là nữ, 30 tuổi ở Khương Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Là tiếp viên hàng không trên chuyến bay từ London về Hà Nội vào ngày 9 tháng 3.
Vào ngày mười tháng 3 thì bệnh nhân sốt nóng và ho đờm, tuy nhiên không tức ngực.
Vào ngày 11 tháng 3 thì bệnh nhân đến khám tại trung tâm y tế của hàng không.
Sau đó đã được chuyển vào Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Và tại đây bệnh nhân được cách ly và lấy mẫu làm xét nghiệm lần đầu cho kết quả dương tính với COVID-19.
Vào ngày 13 tháng 3, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã đến điều tra thông tin dịch tễ và lấy mẫu bệnh phẩm.
Cũng là nữ 43 tuổi ở Trúc Bạch, Ba Đình, Hà Nội, là người giúp việc trong tòa nhà của bệnh nhân số 17, có tiếp xúc gần.
Ngày 5 tháng 3 năm 2020, sau khi phát hiện bệnh nhân số 17, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã rà soát, lập danh sách tiếp xúc gần.
Bệnh nhân này đã được điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm và được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 Đông Anh vào ngày 6 tháng 3 năm 2021.
Hiện sức khỏe của cả hai bệnh nhân này đều ổn định.
Ghi nhận về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới, hiện tiếp tục có những diễn biến phức tạp khi nhiều quan chức chính phủ của một số nước đã có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Mới đây nhất thì truyền thông Brazil cho biết là Tổng thống nước này Jair Bolsonaro đã dương tính với virus SARS-CoV-2 qua kết quả kiểm tra ban đầu.
Theo đó, Tổng thống Brazil đã phải đi kiểm tra sức khỏe sau khi thư ký báo chí của ông được xác định dương tính với COVID-19.
Trước đó, Tổng thống Brazil và phái đoàn đã có chuyến thăm Mỹ.
Và tiếp xúc với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Cũng trong ngày 13 tháng 3, trong một thông báo mới đưa ra, Văn phòng Bộ trưởng An ninh Nội địa Australia cho biết, Bộ trưởng Peter Dutton được xác định đã mắc COVID-19.
Hiện nay ông đã được đưa đến bệnh viện để theo dõi cách ly trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Trước đó, văn phòng Thủ tướng Canada thông báo là phu nhân của Thủ tướng Canada đã có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Ngay sau đó, Thủ tướng Canada cũng đã phải tự cách ly tại nhà và hủy một số chương trình nghị sự.
Cũng như thực hiện các cuộc họp trực tuyến từ nhà.
Hiện sức khỏe của Thủ tướng Canada vẫn tốt và không có bất cứ triệu chứng nhiễm bệnh nào.
Trong khi đó, Thủ tướng tạm quyền của Romania Ludovic Orban vào ngày 13 tháng 3 thông báo.
Ông cùng thành viên cấp cao khác của đảng đã phải tự cách ly 14 ngày sau khi một đồng nghiệp dương tính với SARS-CoV-2.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh COVID-19, chính phủ nhiều nước đã có những động thái mạnh tay.
Trong một bước đi mới nhất, Quốc hội Đan Mạch đã thông qua luật dịch.
Bệnh khẩn cấp, trao cho chính phủ quyền lớn hơn để ngăn chặn sự lây lan virus SARS-CoV-2 gây bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Theo luật mới này, chính quyền có thể cấm tất cả các cuộc tụ họp công cộng có trên 100 người tham dự trong nước.
Luật mới cũng trao quyền cho các cơ quan chức năng thực hiện việc điều trị cho những người nghi nhiễm virus.
Để các bệnh viện có thể ưu tiên điều trị cho các trường hợp mắc COVID-19.
Ngoài ra, luật mới trao cho chính quyền đẩy mạnh hạn chế giao thông công cộng nếu cần thiết.
Và đóng cửa các tổ chức công cộng, siêu thị, cửa hàng cũng như viện dưỡng lão và bệnh viện.
Trong khi đó, trong ngày 13 tháng 3, chính phủ Bồ Đào Nha đã đặt nước này trong tình trạng báo động.
Để huy động các lực lượng hiến binh, cảnh sát và quân đội trong nỗ lực kiểm soát lây lan virus SARS-CoV-2.
Gây bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Động thái trên được đưa ra sau khi Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Costa hôm 12 tháng 3 thông báo.
Nước này sẽ đóng cửa tất cả trường học, nhà trẻ và đại học từ ngày 16 tháng 3 tới. Trước đó, Quốc hội Bulgaria.
Cũng đã bỏ phiếu nhất trí ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia cho đến ngày 13 tháng 4.
Nhằm ngăn chặn lây lan chủng mới của virus corona SARS-CoV-2 gây bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Sau khi số ca nhiễm tại nước này tăng vọt.
Tại Mỹ, đã có ít nhất 6 bang gồm Ohio, Michigan, Oregon, Maryland, Kentucky và New Mexico.
Quyết định đóng cửa các trường học từ ngày 16 tháng 3 nhằm ngăn chặn virus SARS-CoV-2 lây lan.
Quyết định có hiệu lực trong 2 tuần.
Cũng trong ngày 13 tháng 3, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Đã ban bố tình trạng dịch bệnh nghiêm trọng nhất tại nước này trong một thế kỷ qua.
Đồng thời yêu cầu đóng cửa toàn bộ các trường học và đại học trên phạm vi cả nước cho tới khi có lệnh mới.
Pháp đã đưa ra quy định cấm các cuộc hội họp có quy mô từ 100 người trở lên.
Lệnh cấm trước đó áp dụng với các cuộc hội họp có sự tham gia của 1.000 người.
Hạn chế tối đa tập trung đông người hay là tiếp xúc trực tiếp là một trong những biện pháp.
Để phòng chống dịch COVID-19 lây lan đã được chính phủ các nước khuyến cáo người dân áp dụng.
Chính vì vậy.
Và rất nhiều thói quen sinh hoạt hàng ngày cho đến tôn giáo tín ngưỡng đều đã phải thay đổi.
Để thích ứng với tình hình thực tế hiện nay.
Tại Hồng Kông, Trung Quốc, thay vì đến nhà thờ cầu nguyện.
Giờ đây người dân có một cách thức an toàn hơn trong thời điểm dịch bệnh bùng phát.
Đó là đi lễ nhà thờ trực tuyến.
Nhà thờ Công giáo Đức Mẹ Carmel.
Trước đây thường có rất nhiều người đến tập trung đông đủ trước cửa mỗi 8 giờ sáng hàng ngày.
Tuy nhiên, kể từ khi dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Bùng phát tại Hồng Kông, chỉ có lác đác vài người đến cầu nguyện với khẩu trang kín mít.
Kể từ ngày 15 tháng 2, Giáo phận Công giáo Hồng Kông đã quyết định đình chỉ tất cả các sự kiện.
Phục vụ quần chúng diễn ra mỗi tối chủ nhật hàng tuần.
Nhằm ngăn chặn đám đông tụ tập và tránh dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Tuy nhiên, nhờ việc phát bài giảng trực tuyến.
Một số nhà thờ vẫn có thể tiếp tục phục vụ các tín đồ.
Khi chuyển sang đi lễ trực tuyến.
Người dân sẽ được nghe các bài giảng thông qua màn hình iPad.
Khi vào nhà nguyện nhỏ, họ vẫn phải tuân theo yêu cầu đeo khẩu trang.
Kiểm tra thân nhiệt và sử dụng dung dịch sát khuẩn.
Đây là một quyết định khó khăn, tuy nhiên chúng tôi tin vào Chúa. Menjadi satu
Chúa đã ban cho chúng tôi sức mạnh để tiếp tục sứ mệnh của mình.
Mặc dù giờ đây các tín đồ của chúng tôi không được đến nhà thờ.
Nhưng chúng tôi vẫn phát các bài giảng trực tuyến để phục vụ họ.
Trong điều kiện này, tôi nghĩ đây là biện pháp thay thế tốt nhất.
Bởi chúng tôi đã được khuyến cáo là không nên ra ngoài.
việc sử dụng công nghệ này
Sử dụng công nghệ trực tuyến như thế này giúp chúng tôi tiết kiệm được rất nhiều thời gian.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 tiếp tục lan rộng tại Hồng Kông.
Với số người nhiễm bệnh đã lên tới 132 ca, trong đó có 4 trường hợp tử vong.
Bên cạnh dịch vụ đi lễ trực tuyến, nhiều dịch vụ như đám cưới, đám tang.
Cũng phải tổ chức trong điều kiện kiểm soát vệ sinh nghiêm ngặt.